Vào khoảng 10 giờ ngày hôm nay, căn nhà trọ công nhân thuê ở phường Tân Tạo A.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Rất may là vụ việc được phát hiện kịp thời nên không gây thiệt hại về người.
Ghi nhận bước đầu vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng nhiều tài sản vật dụng bên trong bị thiêu rụi.
Công an quận Bình Tân lấy lời khai các nhân chứng và làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trước đó, một số công nhân phát hiện lửa phát ra tại tầng 1 của căn nhà.
Liền hô hoán nhiều người tháo chạy và huy động bình chữa cháy đến dập lửa.
Đồng thời báo cho cơ quan chức năng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân.
Ngay sau đó điều động lực lượng đến hiện trường dập tắt đám cháy.